Lúc 8 giờ ngày 28 tháng 3, tàu cứu nạn SAR 2701 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 4.
Đã lai dắt tàu vỏ thép BD 99999 TS cùng 8 ngư dân về cảng Nha Trang, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa an toàn.
Trước đó đêm 26 tháng 3, trung tâm nhận được thông tin báo nạn khẩn cấp từ tàu cá BD 99999 TS.
Do ông Lê Văn Thiểu, 49 tuổi, trú ở xã Hoài Hương, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định làm thuyền trưởng.
Bị hỏng máy thả trôi, mất khả năng điều động và không thể khắc phục được.
Lúc này, vị trí tàu cá gặp nạn cách bờ biển thành phố Nha Trang khoảng 70 hải lý theo hướng đông bắc.
Thời tiết trên vùng biển tàu cá gặp nạn chuyển biến ngày càng xấu khi có gió đông bắc cấp 5, giật cấp 6.
Gây nguy hiểm đến tính mạng của các ngư dân trên tàu cá bị nạn.
Đến 16 h 30 phút cùng ngày, tàu SAR 2701 đã tiếp cận được tàu cá BD 99999 TS.
Đồng thời tiến hành các biện pháp nghiệp vụ để tổ chức cứu nạn.
Ngay sau đó, lực lượng cứu nạn trên tàu SAR 2701 tiến hành lai dắt tàu cá BD 99999 TS cùng 8 ngư dân về cảng Nha Trang.
Hiện sức khỏe và tinh thần của các ngư dân đều đã ổn định.